Nhận lời mời của Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm làm việc tại Belarus từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 4.
Và trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã có các cuộc hội đàm với Chủ tịch Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus Alexei Volkov.
Với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Ivan Tertel, với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Vazim Sinyavsky.
Và dự phát biểu tại hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ ba, giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay.
Và dự lễ kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus.
Tại cuộc làm việc với Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ vui mừng nhận thấy trong thời gian qua.
Quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan có những bước phát triển đi vào thực chất, tích cực triển khai thực hiện các nội dung theo thỏa thuận hợp tác đã ký kết.
Thường xuyên trao đổi nhiều đoàn cấp cao, cử cán bộ chuyên gia đào tạo bồi dưỡng và tham gia hội thảo khoa học về giám định tư pháp ở mỗi nước.
Để tăng cường hợp tác chặt chẽ, có hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Belarus.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực hoạt động tư pháp giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Quốc gia Cộng hòa Belarus.
Đồng thời, hai bên đã ký bản ghi nhớ về trao đổi đoàn cán bộ nghỉ dưỡng giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ủy ban Giám định Tư pháp Belarus.
Tại hội đàm với Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ vui mừng.
Nhận thấy những thỏa thuận đạt được giữa lãnh đạo cấp cao của Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus đã và đang được triển khai tích cực.
Đạt được những kết quả quan trọng trên nhiều lĩnh vực.
Để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban An ninh Quốc gia Belarus tương xứng với quan hệ chính trị giữa hai nước và tiềm năng của hai bên.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Tại hội đàm.
Hai bên thống nhất thời gian tới sẽ đề ra các kế hoạch, sáng kiến hợp tác cụ thể.
Vì lợi ích an ninh quốc gia của mỗi nước, tiếp tục đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm khủng bố, các loại tội phạm mới.
Và các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, tăng cường hơn nữa trong hợp tác đào tạo.
Bồi dưỡng nghiệp vụ, nghiên cứu khả năng, cách thức mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực khác.
Mà hai bên có thế mạnh cùng quan tâm.
Tại hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hai bên thống nhất sẽ khẩn trương xây dựng kế hoạch cụ thể để triển khai thực hiện các nội dung.
Thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Tình trạng Khẩn cấp nước Cộng hòa Belarus được ký kết ngày 19 tháng 4 năm 2023 vừa qua.
Tăng cường hợp tác về cảnh báo và phòng ngừa ứng phó với các tình huống khẩn cấp.
Nhất là công tác phòng cháy chữa cháy tại các khu công nghiệp, trung tâm sản xuất lớn.
Trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng trung tâm cảnh báo sớm và thảm họa thiên tai.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã chuyển lời thăm hỏi của đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tới ngài Alexei Volkov, ngài Ivan Teten và ngài Vadim Sinyavsky.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã tới dự và có bài phát biểu.
Tại Hội thảo khoa học thực hành quốc tế lần thứ ba, giám định tư pháp, lý luận và thực tiễn trong điều kiện hiện nay.
Đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Belarus.
Thưa quý vị, mọi.
Công dân Việt Nam, kể cả người nước ngoài cư trú hợp pháp tại Việt Nam, luôn được đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Theo quy định của luật tín ngưỡng tôn giáo.
Vậy nhưng suốt một thời gian rất dài, các thế lực thù địch vẫn lưu loa cho rằng Việt Nam không hề có tự do tôn giáo.
Chúng còn bịa đặt cho rằng tại Việt Nam, chính quyền đang ra sức ngăn cấm cản trở các tổ chức tôn giáo hoạt động.
Và trong mục nhận diện và đấu tranh tuần này sẽ cung cấp cho quý vị những minh chứng đập tan những luận điệu thù địch trên.
Với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà. Kính chào quý vị khán giả.
Và thánh đường của những tín đồ Hồi giáo tại Việt Nam một lần nữa sẽ là minh chứng rõ nét nhất.
Để phủ định những luận điệu xuyên tạc của các đối tượng thù địch về chính sách hay quyền tự do tôn giáo tại Việt Nam.
Trụ sở Hội Thánh Tin Lành Hàn Quốc tại Hà Nội được đăng ký hoạt động định kỳ.
Tại trung cư OCT Resco Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Mỗi tháng đều đặn có hơn 1.000 tín đồ đến đây để làm lễ.
Và sự kiện này đã được tổ chức đều đặn hơn 30 năm qua.
Tôi đến Việt Nam năm nay đã là năm thứ 11 rồi. Trước đó tôi đã ở Trung Quốc.
Nhưng sang Việt Nam tôi rất bất ngờ, bởi chỉ 2 năm tôi đã hòa đồng rồi và thích nghi ngay.
Điều đó chứng tỏ đất nước và con người Việt Nam rất hòa đồng, thân thiện.
Chủ nhật thì chúng tôi đến đây và chúng tôi được gặp gỡ nhau và chúng tôi được gặp những kiều bào của chúng tôi ở đây.
Thì đây thực sự đây là một cái điều mà giúp chúng tôi vơi đi.
chúng tôi đi cái lỗi nhớ nhà vì chúng tôi được gặp những người hàn
Được giao lưu và được sống trong một cái môi trường như giống ở bên Hàn Quốc vậy.
Hội Thánh Tin lành Hàn Quốc tại Hà Nội đã được thành lập hơn 30 năm rồi.
Kể từ ngày thành lập, chúng tôi luôn được sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng cũng như chính phủ Việt Nam.
Mọi thứ được tiến hành thuận lợi. Cảm ơn chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Số 12 phố Hàng Lược, Hà Nội.
Hơn 35 năm nay, người dân sinh sống quanh khu vực này.
Đã quen với hình.
Ảnh những người Tây Á đến đây để thực hiện tín ngưỡng của mình.
Không phân biệt màu da, quốc tịch hay châu lục.
Hơn 500 tín đồ Hồi giáo đều đặn hàng tháng có mặt tại thánh đường này để thể hiện đức tin của mình.
Tất cả họ đều cảm nhận được sự tự do, mến khách của một Việt Nam thân thiện.
Vâng, tôi rất là vui vẻ khi đến thánh đường này để gặp tất cả mọi tín đồ ở đây.
Và kể cả ở bên ngoài thánh đường.
Cũng thế, rất là vui vẻ và cảm thấy rất là an ninh, rất là tốt.
Tôi cảm thấy Việt Nam rất tuyệt vời.
Con người Việt Nam rất là thân thiện, nồng nhiệt chào đón mọi người.
Tại sao là Việt Nam, nước ngoài Việt Nam thích?
Cảnh Việt Nam là nhiều biển nó rất là đẹp.
Du lịch, khu du lịch rất là đẹp.
Người là than phiền.
Lúc ngoài vào ở đấy không muốn đi ra đấy. Đấy.
Tất cả Việt Nam là người nước ngoài nó thích thế.
Người Việt Nam và người nước ngoài đang sinh.
Sống hợp pháp trên đất nước Việt Nam.
Đều được đảm bảo các quyền được pháp luật quy định một cách bình đẳng.
Vậy nên, để những người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam.
Được trọn vẹn niềm vui, thể hiện tín ngưỡng của mình.
Chính quyền các cấp đã luôn chủ động xây dựng kế hoạch đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho họ tham gia các hoạt động tín ngưỡng của mình.
Vâng, những niềm vui được thể hiện rõ trên khuôn mặt của các tín đồ.
Khi được thực hiện đức tin của mình.
Tại Việt Nam có lẽ đã là minh chứng rõ nét nhất.
Cho việc tự do tôn giáo ở Việt Nam phải không ạ?
Và chúng tôi phải khẳng định một lần nữa quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người dân.
Kể cả những tín đồ người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Được quy định rõ trong hiến pháp của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trong luật tín ngưỡng tôn giáo của Việt Nam.
Cụ thể hóa quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người.
Trong đó có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người nước ngoài cư trú hợp pháp tại Việt Nam.
Anh Salem Hamad, quốc tịch Palestine, đã đi và sống ở rất nhiều nước trên thế giới.
Nhưng sau khi đến với Việt Nam, anh đã quyết định gắn bó lâu dài tại đây.
Tôi có thể cảm nhận được là Việt Nam rất ủng hộ việc gọi là tự do tôn giáo.
Người Phật giáo vẫn có nhiều cái chùa để họ có thể cầu nguyện làm lễ.
Người gọi là Công giáo đây vẫn có những cái nhà thờ trong cái dịp lễ của họ.
Họ vẫn có thể hoạt động rất thoải mái và rất tự do.
Và chúng tôi là người đạo Hồi.
Tuy đã bị mang tiếng đấy, nào là khủng bố, nào là thế này thế kia.
Nhưng mà chúng tôi cũng sống hòa bình ở Việt Nam.
Chúng tôi cũng thân thiện như người Việt Nam mà thôi.
Chỉ mỗi tội là người ta có thể không biết đến mình.
Mà chúng tôi đến Việt Nam mà Việt Nam đã đón tiếp mình.
Đã đón tiếp mình.
Việt Nam cũng đã tạo điều kiện cho mình để có thể gọi là hành lễ.
Để có thể cầu nguyện. Đấy.
Và thậm chí tổ chức những cái lễ rất đặc biệt và rất là to lớn.
Đấy, đôi lúc nó cũng có một chút ảnh hưởng đến cái việc là giao thông thế này thế kia.
Nhưng mà là Việt Nam là vẫn tạo điều kiện cho mình.
Có thể từ việc là hành lễ nhá, từ việc gửi xe nhá.
Thậm chí có những cái chú cảnh sát công an.
Họ cũng sẽ làm ra ngoài đường để làm trật tự gọi là giao thông.
Các thứ để sắp xếp mọi người.
Có thể đi lại một cách thuận lợi.
Nên mình cảm thấy thực sự mang ơn Việt Nam rất là nhiều.
Mục sư Kim Jung Hee, Hội Thánh Tin lành Hàn Quốc tại Hà Nội cho biết.
Hiện rất nhiều tín đồ trong hội thánh của ông đã đưa vợ con sang Việt Nam để sinh sống lâu dài.
Lý do là ở Việt Nam, ngoài an ninh an toàn, họ cảm nhận được sự mến khách, bình đẳng và tự do.
Chính quyền địa phương thì rất cởi mở và đang tạo điều kiện cho họ được sinh hoạt tôn giáo.
Lúc đầu chỉ một vài tín đồ đưa vợ con sang Việt Nam.
Sau đấy rất nhiều tín đồ khác đã lựa chọn Việt Nam.
Làm quê hương thứ hai của họ.
Bởi đến đây, ngoài làm việc, sinh sống, họ còn được học tập và thể hiện văn hóa tín ngưỡng của mình.
Một môi trường sống tốt như vậy thì tại sao họ lại không gắn bó lâu dài?
Cho nên ở đây có những bạn bè Việt Nam thì mình cảm giác cũng là một phần của gia đình mình. Người Việt Nam rất thân thiện, rất mến khách, rất hào phóng và họ rất nhiệt tình, rất chu đáo. Đấy, làm cho mình cảm giác như là ở nhà. Đây là một số đặc điểm và nếu như mà hỏi tôi cái ấn tượng lớn nhất gì của mình về Việt Nam ấy, nói chung mình có thể nói rằng và chắc chắn đó là ấn tượng lớn nhất ấy, đó là người Việt Nam.
Tại đây, ngoài làm việc, chúng tôi còn được tôn trọng và yêu thương.
Món ăn ngon, cảnh đẹp và rất an toàn.
Tôi yêu đất nước, con người Việt Nam.
Những hình ảnh trên có lẽ là minh chứng rõ nét nhất để đập tan những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Luôn cho rằng Việt Nam vi phạm quyền tự do tôn giáo.
Bởi trên thực tế, với chủ trương hội nhập quốc tế rộng mở, với quan điểm tín ngưỡng tôn giáo là nhu cầu tinh thần chính đáng và tự nhiên của con người.
Nhà nước Việt Nam luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi, đáp ứng ngày một tốt hơn nhu cầu tín ngưỡng tôn giáo của mọi người.
Trong đó có những người nước ngoài cư trú hợp pháp tại Việt Nam.
Nỗ lực hoàn thiện chính sách pháp luật về tôn giáo, tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho mọi người sinh sống và hành đạo.
Đến đây, nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, Công an Cà Mau vừa phá thành công một vụ trộm đột nhập vào nhà người dân, lấy đi hơn 17 lượng vàng.
Xảy ra tại khóm 3, thị trấn U Minh, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Thủ phạm là các đối tượng hết sức chuyên nghiệp và có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Theo đó, rạng sáng ngày 16 tháng 4, khi đang về thăm gia đình tại xã Khánh An, vợ chồng anh Trần Thanh Thía và chị Nguyễn Bé Sáu.
Trú tại khóm 3 thị trấn U Minh, được người dân thông tin nhà của anh chị nghi vấn bị trộm đột nhập.
Nhanh chóng trở về, lúc này hai vợ chồng anh mới tá hỏa trên 17 lượng vàng 24K và 18K.
Laptop và một số vật dụng khác khoảng 869 triệu đồng đã bị bọn trộm cậy cửa lấy mất.
Chứ em thấy qua đợt này là em thấy mình cũng có nhiều thiếu sót lắm. Thiếu sót như nào thưa chị? Dạ, cũng như là thay vì là mình gắn camera ở nhà hoặc là mình mua két sắt để mình đựng đồ. Cái này là em thấy mình để đồ ở đó thì thấy nó cũng mong manh.
Thông qua công tác khám nghiệm hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã xác định thủ phạm của vụ trộm trên là đối tượng rất chuyên nghiệp.
Thừa lúc chủ nhà đi vắng, các đối tượng đã sử dụng các dụng cụ để phá khóa cửa và đột nhập vào bên trong.
Mà không gây sự chú ý nào từ các nhà xung.
Quanh. Thì.
Về phương thức thủ đoạn thì các đối tượng này thực hiện việc hành vi trộm với phương thức thủ đoạn rất chuyên nghiệp.
Trước khi đi đã chuẩn bị công cụ phương tiện đầy đủ để tiến hành đột nhập và lấy trộm tài sản.
Sau khi lấy được tài sản thì nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Đã có sự móc nối với các đối tượng khác để tiến hành tiêu thụ và tẩu tán tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 ngày, ngày 18 tháng 4.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ được Nguyễn Trí Cường.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà người quen ở huyện Phú Tân.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ nhiều vật dụng có liên quan đến vụ trộm đột nhập.
Một số vòng vàng được giấu kỹ.
Từ lời khai của Cường, một tổ công tác đã tiến hành truy bắt được Trần Thanh Phong cùng chú.
Tại khóm 2 phường 1 thành phố Cà Mau khi đối tượng đang lẩn trốn tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc. Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo phòng cũng như của lãnh đạo các.
Đơn vị thì đã nhanh chóng phối hợp với các địa phương khác truy bắt các đối tượng, do dù đối tượng đã nhanh chóng là rời khỏi hiện trường mang theo tài sản, nhưng với quyết tâm cao phải bắt được ngay được đối tượng thì trong vòng 2 ngày đã tiến hành bắt được hai đối tượng có liên quan. Ngày 29 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau tiếp tục bắt tạm giam Lê Thị Kim Tuyến.
Chú ở thành phố Cà Mau về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tuyến là dì ruột của Cường và Phong.
Tại cơ quan công an, Tuyến khai nhận sau khi lấy trộm tài sản, Cường đưa cho Tuyến cất giữ.
Sau đó Tuyến mang tăng vật đến tiệm vàng bán được trên 130 triệu đồng dùng chi tiêu cá nhân và mua vàng cất giữ.
Hiện vụ việc đang được công an Cà Mau tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin về tình hình giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn vừa xảy ra trên quốc lộ 20.
Đoạn qua huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng, khi một chiếc xe tải chở trà cà phê đang đổ đèo Bảo Lộc thì bị lật.
Đã gây tai nạn liên hoàn với hai xe máy khiến cho 5 người bị thương.
Các phương tiện bị ùn ứ kéo dài hơn 10 km.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 giờ 10 phút đoạn qua chân đèo Bảo Lộc thuộc thị trấn Đạ Mê, huyện Đạ Huoai.
Vào thời điểm trên, xe tải chở trà cà phê do tài xế Thạch Saran điều khiển đang đổ đèo theo hướng Đà Lạt tp hcm.
Thì bị lật nghiêng đã khiến cho nhiều bao chè cà phê tràn ra đường và trúng vào hai xe máy đi ngược chiều.
Hậu quả 5 người trên xe máy bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vào thời điểm tai nạn xảy ra, một ô tô 7 chỗ đang lên đèo Bảo Lộc không kịp xử lý đã tông vào xe tải bị lật gây hư hỏng nặng.
Rất may không có ai trong xe bị thương.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến đèo Bảo Lộc bị ách tắc ùn ứ kéo dài.
Đến 17 h 15 phút cùng ngày, các lực lượng chức năng đã hoàn tất cẩu chiếc xe tải bị lật cùng các phương tiện khác khỏi hiện trường.
Người dân và du khách có thể di chuyển bình thường.
Theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, 4 tháng đầu năm nay tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Toàn quốc xảy ra 3.159 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.895 người, bị thương 2.154 người.
So với cùng kỳ năm ngoái, số vụ đã giảm 17,33%, số người chết đã giảm 17,68% và số người bị thương giảm 10,.
Trong đó đường bộ xảy ra 3.122 vụ làm chết 1.869 người, bị thương 2.148 người.
Đường sắt xảy ra 28 vụ làm chết 18 người, bị thương 6 người.
Đường thủy xảy ra 6 vụ làm chết 6 người, không có người bị thương.
Hàng hải xảy ra 3 vụ làm chết 2 người, không có người bị thương.
Lĩnh vực hàng không để xảy ra một vụ tai nạn mức A, 28 sự cố có nguy cơ uy hiếp an toàn.
Hai sự cố ở mức C và hai sự cố ở mức D, không xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Ngày hôm nay ngày 1 tháng 5 là ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ, toàn quốc xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 10 người, bị thương 19 người, giảm 2 vụ, giảm 1 người chết và giảm 7 người bị thương so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm ngoái.
Toàn bộ các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt.
Đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, tình hình giao thông tại khu vực nội thành các tuyến cửa ngõ Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh ổn định, các phương tiện lưu thông tốt, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Các tuyến cao tốc không xảy ra tai nạn ùn tắc giao thông.
Trong ngày, cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 9.778 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 21 tỷ đồng, tạm giữ 186 xe ô tô, 4.418 xe mô tô, 28 phương tiện khác.
Tước 2.157 giấy phép lái xe các loại.
Đáng chú ý có tới 3.576 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 2.175 trường hợp vi phạm về tốc độ và 8 trường hợp vi phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cà Mau vừa triệt phá thành công một vụ trộm đột nhập vào nhà của người dân lấy đi số tài sản trị giá hơn
860 triệu đồng xảy ra tại khóm 3 thị trấn U Minh, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, Nguyễn Trí Cường và Trần Thanh Phong cùng chú tại phường 1 thành phố Cà Mau đã đột nhập vào nhà của anh Trần Thanh Thía.
Lấy trộm trên 17 lượng vàng và nhiều tài sản khác có giá trị hơn 860 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ nhiều dụng cụ có liên quan đến vụ trộm cắp.
Một số vòng vàng, bình thủy tinh dùng để sử dụng ma túy.
Qua điều tra, Công an tỉnh Cà Mau cũng đã bắt giam thêm Lê Thị Kim Tuyến, ngụ tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tuyến là dì ruột của Cường và Phong.
Tranh thủ đợt nghỉ lễ dài ngày, ba đối tượng là Trần Thị Phương, Ngô Thị Hòa và Nguyễn Thanh Mỹ.
Đã từ Quảng Ngãi lên thành phố Đà Lạt để móc túi trộm cắp tài sản của du khách.
Trong ngày 29 tháng 4, cả nhóm đã đi đến các điểm du lịch.
Hội chợ ẩm thực, siêu thị, thực hiện ba vụ trộm cắp tài sản, lấy được ba chiếc điện thoại.
Qua thông tin nghiệp vụ, công an thành phố Đà Lạt đã thực hiện các biện pháp xác minh.
Cho đến tối cùng ngày, đồng loạt đột kích vào nơi ở của các đối tượng.
Bắt quả tang ba đối tượng cùng với 7 chiếc điện thoại trộm được.
Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với các đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý.
Rạng sáng ngày 30 tháng 4, tổ công tác 151 công an huyện Thanh Hà.
Tỉnh Hải Dương đã tiến hành kiểm tra quán karaoke Safia mở cửa hoạt động.
Khi đang bị đình chỉ do không đảm bảo quy định về phòng cháy chữa cháy.
Phát hiện có 5 trong số 13 người dương tính với ma túy.
Tại phòng hát, tổ công tác phát hiện một bộ dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Đoàn Văn Kiều chú huyện Thanh Hà khai nhận đã mua của Nguyễn Trọng Chiến.
Là nhân viên phục vụ của quán. Tại chỗ, Chiến khai nhận sự việc.
Qua kiểm tra nhanh, có 5 trên tổng số 13 người đã dương tính với ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Hà đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Trọng Chiến và đang tiếp tục xác minh làm rõ hành vi của từng người.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.